Phát huy vai trò của nhân dân, đó là bài học xuyên suốt của Đảng bộ và chính quyền tỉnh Thanh Hóa.
Để tập hợp sức mạnh đoàn kết trong toàn tỉnh, tạo nguồn lực phát triển kinh tế xã hội và xây dựng nông thôn mới.
Ủy ban nhân dân xã Đông Văn đã đánh giá kết quả xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Tiến tới xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong suốt chặng đường đã qua, diện mạo nông thôn tại Đông Văn đã có những thay đổi vượt bậc.
Toàn xã chỉ còn 8 hộ nghèo là đối tượng bảo trợ xã hội, chiếm tỷ lệ tám.
Thu nhập bình quân đầu người 69 triệu đồng một năm.
Và mỗi người dân nơi đây đều có quyền tự hào vì những đóng góp của mình. Riêng gia đình nhà tôi thì đã hiến cho nhà nước 34 mét đất ở mặt đường ấy. Còn bản thân tôi thì là chi hội trưởng cựu chiến binh.
Và lại giám sát của cộng đồng, tức là nằm trong ban thiết kế của thôn thì cũng có tham gia thời gian cũng khá lâu. Với sự chung sức của toàn dân, tính đến nay tỉnh Thanh Hóa đã có 6 đơn vị cấp huyện.
Xã, 910 thôn bản hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Thông qua quá trình này, các cơ chế chính sách, các chuẩn mực trong tổ chức thực hiện đã dần hoàn thiện.
Đồng bộ, rõ ràng và minh bạch.
Đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được cải thiện và nâng cao.
Mục tiêu thì Thanh Hóa sẽ xác.
Định là đến năm 2025 sẽ phấn đấu có khoảng 70% số huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Khoảng gần 90% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Và khoảng 25% số xã nông thôn mới nâng cao, khoảng gần 10% số xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Cùng với những kết quả đã đạt được, tỉnh Thanh Hóa xác định sẽ tiếp tục phát huy vai trò chủ thể của người dân.
Theo phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân hưởng thụ.
Lấy tài dân.
Sức dân để lo cho dân, hướng tới mục tiêu xây dựng xã hội nông thôn văn minh, thịnh vượng và tốt đẹp.